Sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã làm việc với lãnh đạo thành phố Hà Nội về kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 3 tháng đầu năm và nhiệm vụ giải pháp trọng tâm 9 tháng cuối năm 2000.
Cùng dự có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, đồng chí Trịnh Đình Dũng, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Về phía Hà Nội có Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội Vương Đình Huệ.
Đại dịch Covid-19 đang diễn biến rất phức tạp. Trong những tháng vừa qua, với vị trí là thủ đô, trung tâm cả về chính trị, kinh tế, văn hóa, giao lưu quốc tế, Hà Nội đã phải căng mình chống dịch.
Phát biểu khai mạc buổi làm việc, Thủ tướng nêu rõ Hà Nội phải là trung tâm phòng chống dịch tốt nhất, gương mẫu nhất, đạt kết quả tốt nhất.
Hà Nội phải cố gắng hoàn thành các mục tiêu quan trọng cơ bản của năm kế hoạch 2020.
Tăng trưởng, giải quyết việc làm, thu ngân sách, đóng góp quan trọng cho cả nước hoàn thành nhiệm vụ năm 2020.
Trong lúc chúng ta rất nhiều khó khăn, các đồng chí đạt được con số gần 4% GDP quý 1 là cố gắng.
Nhưng mà tất nhiên so với cùng kỳ chúng ta quá thấp do dịch bệnh gây ra. Phải có một cái quyết liệt hơn nữa, đồng bộ hơn nữa.
Sốc tới hơn nữa, giải quyết những cái mạch cuồng của những ách tắc để chúng ta tháo gỡ, phát triển.
Hà Nội phát triển kéo theo nhiều vấn đề quan trọng của các tỉnh vùng thủ đô phát triển.
Thủ tướng yêu cầu Hà Nội phải là địa phương tổ chức Đại hội Đảng tốt nhất, tạo dấu ấn mạnh mẽ đối với cả nước trong quá trình tiến tới Đại hội Đảng toàn quốc.
Muốn được như vậy thì vấn đề đảm bảo về quốc phòng, an ninh đối ngoại, đặc biệt là công tác xây dựng Đảng trong bối cảnh ảnh hưởng dịch bệnh.
Hà Nội phải vươn lên làm gương cho cả nước.
Hiện sản xuất kinh doanh tại Hà Nội bị ảnh hưởng mạnh bởi dịch bệnh COVID-19, tăng trưởng vẫn duy trì.
Tuy nhiên, hầu hết các chỉ tiêu tăng trưởng đều thấp hơn so với cùng kỳ và kế hoạch đề ra.
Tổng sản phẩm trên địa bàn tăng 3,72%, cùng kỳ tăng 6,95% nhờ duy trì tốt nhóm ngành công nghiệp xây dựng với mức tăng 5,4.
Trong đó xây dựng đạt 6,35% và nhóm ngành dịch vụ đạt 3,20% do trong tháng 1 và tháng 2 chưa bị tác động mạnh.
Bởi dịch covid 19.
Thu ngân sách chưa bị ảnh hưởng do nhiều khoản thu chuyển từ quý 4 năm 2019 sang quý 1 năm 2020.
Một số lĩnh vực ít bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh và có cơ hội phát triển như sản phẩm công nghiệp phục vụ công tác phòng chống dịch bệnh.
Dịch vụ ứng dụng công nghệ thông tin, nhiều lĩnh vực giảm mạnh như du lịch, vận tải, xuất nhập khẩu.
Riêng sản xuất nông nghiệp giảm mạnh do ảnh hưởng của dịch tả lợn châu Phi.
Tuy nhiên ít bị ảnh hưởng bởi dịch Covid-19, vẫn có cơ hội phát triển trong năm 2020.